Thưa quý vị, mới đây Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp cùng với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI đã hoàn thiện dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử.
Về phòng chống quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Bộ quy tắc được xem là công cụ hướng dẫn thực hiện việc phòng chống quấy rối tình dục trong các doanh nghiệp.
Được khuyến nghị áp dụng cho tất cả các loại hình doanh nghiệp, đơn vị sử dụng lao động.
Dù sản xuất hay kinh doanh dịch vụ, cả khu vực công và khu vực tư nhân, bất kể quy mô.
Và ngay sau khi được đưa ra xin ý kiến, bộ quy tắc này đã thu hút được nhiều sự quan tâm.
Ba hình thức quấy rối tình dục tại nơi làm việc được dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử chỉ ra.
Đó là quấy rối tình dục bằng hành vi mang tính thể chất, quấy rối tình dục bằng lời nói và quấy rối tình dục phi lời nói.
Trong đó có không ít hành vi được nêu ra trong dự thảo khiến nhiều người băn khoăn.
Như nhìn gợi tình hay nháy mắt liên tục.
Trên thực tế, khó xác định và dễ gây hiểu nhầm.
Hiện nay, các quy định hiện hành liên quan đến quấy rối tình dục tại nơi làm việc còn chưa cụ thể.
Thiếu văn bản.
Tài liệu hướng dẫn dẫn đến nhiều khó khăn khi xử lý.
Bởi vậy, việc cụ thể hóa khái niệm quấy rối tình dục một cách đầy đủ, thống nhất.
Làm cơ sở để áp dụng các chế tài được đa số người dân đồng tình ủng hộ.
Đầu tiên là mình là một người nữ giới.
Thì cái việc mà bị quấy rối văn phòng chắc chắn nó sẽ ảnh hưởng khá là nhiều.
Đến cái công việc cũng như là cuộc sống.
Đấy thì cái việc ra đời được cái bộ quy tắc này thì nó sẽ làm rõ hơn những cái hành động.
Những cái hành vi cử chỉ hay là những cái gọi là trá hình.
Thì nó sẽ làm rõ hơn thì cái việc bảo vệ được cái quyền lợi của các bạn nhân viên.
Trong khi làm việc trong công ty thì nó sẽ tốt hơn.
Đây là một bộ quy tắc rất là cần thiết.
Nó sẽ nêu ra được các cái cử chỉ hành vi nào là đáng bị lên án.
Hoặc là đáng phải cần phải là tránh hoặc là những cái.
Để cho mọi người đều có thể biết được, nắm rõ được các cái hành vi của chị đó.
Bên cạnh đó, bộ quy tắc này cũng yêu cầu người sử dụng lao động.
Phải ban hành các quy định nhằm thúc đẩy, thực hiện và giám sát.
Việc thực hiện các quy định của pháp luật về quấy rối tình dục.
Để đưa vào nội quy lao động, thỏa ước lao động tập thể.
Hoặc các quy chế, quy định hợp pháp khác của doanh nghiệp.
Dự thảo đang được lấy ý kiến và dự kiến sẽ được ban hành.
Trong quý 2 hoặc quý 3 năm 2024.
Việc xây dựng bộ quy tắc về phòng chống quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc là điều hết sức cần thiết.
Không chỉ góp phần làm tăng tính hiệu quả của các quy định pháp luật.
Trong vấn đề này mà còn hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Trong việc phòng chống quấy rối tình dục.
Một cách dễ dàng thuận lợi hơn.
Nhưng một vấn đề mà chúng ta cần phải đặt ra đó là.
Làm thế nào mà để bộ quy tắc này khi đi vào cuộc sống?
Sẽ thực sự phát huy được hiệu quả của nó.
Thì tiếp theo trong một vấn đề chính sách vào ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi ngắn với tiến sĩ Khuất Thu Hồng.
Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Xã hội.
Trước tiên xin cảm ơn tiến sĩ Khuất Thu Hồng.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình công an nhân dân
Theo tiến sĩ thì có cần thiết hay không phải cụ thể hóa khái niệm?
Quấy rối tình dục tại nơi làm việc với các nhận dạng và mô tả cụ thể.
Bộ quy tắc ứng xử nó định nghĩa thế nào là quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc này, về thể chất như thế nào này.
Về tinh thần như thế nào này, về tình dục.
Về các cái hành vi khác là như thế nào này.
Thế thì nó giúp cho người lao động hiểu được là.
Hành vi này là quấy rối tình dục đây.
Nếu mà bạn là đối tượng của những hành vi như vậy.
thì bạn có cơ sở để bạn báo cáo lên người có trách nhiệm

Hoặc là có ai đó mà có cái thói quen.
Có những hành vi tương tự như vậy.
Thì cũng phải kiểm soát lại bản thân mình.
Và có những cái việc mà kiềm chế hoặc là tránh.
Không thực hiện hành vi như vậy để mình không vi phạm.
Gần đây thì cũng có rất là nhiều những ý kiến xung quanh.
Về những cái quy định là thế nào là hành vi quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc chẳng hạn như là nháy mắt liên tục.
Hay là cái nhìn gợi tình, cử chỉ ngón tay, vân vân.
Thực ra thì cái bộ quy tắc ứng xử này.
Đang trong cái thời kỳ gọi là soạn thảo hoàn thiện.
Thì chắc chắn là về những vấn đề từ ngữ.
Tôi nghĩ là cái ban soạn thảo chắc là sẽ hoàn thiện tiếp.
Nhất là sau khi có những ý kiến của dư luận như vậy.
Thế thì cái việc làm tiếp tục của ban soạn thảo.
Là phải hoàn thiện về mặt ngôn ngữ.
Làm sao nó gần gũi hơn, nó dễ hiểu hơn.
Đối với tất cả mọi người.
Cái quan trọng nhất là hiểu một cách thống nhất.
Về những cái khái niệm.
Đó, đúng không?
Thực tế, việc xử lý các hành vi quấy rối tình dục.
Tại nơi làm việc thường khá là khó khăn.
Vì là nhiều người còn ngại không dám tố cáo.
Không những thế, việc chứng minh các hành vi quấy rối tình dục.
Thì cũng không dễ.
Chúng ta cần phải gỡ khó trong vấn đề này như thế nào?
Thưa tiến sĩ?
Cái việc quấy rối tình dục nó rất là khó xử lý.
Là vì rất là khó có bằng chứng, đúng không?
Không phải lúc nào camera cũng theo dõi bạn 24/7 để.
Để ghi lại tất cả những hành vi.
Mà sau đó chúng ta có thể xét rằng là.
Có phải là hành vi đúng đắn hay không.
Nhưng cái điều quan trọng.
Hay là cái chức năng quan trọng của luật pháp.
Hay là của những cái nội quy là để ngăn chặn.
Những cái hành vi sai trái nó không xuất hiện.
Chứ không phải là chỉ để là đợi nó xảy ra rồi mới xử lý.
Thế thì có cái bộ quy tắc ứng xử này.
Thì nó giúp cho chúng ta điều chỉnh cái hành vi của chúng ta.
Ngay từ ban đầu.
Để không ai thực hiện hành vi đấy nữa.
Thì nó sẽ giảm đi tất cả những chuyện phiền toái sau này.
Và nó bảo vệ.
Cái môi trường làm việc của chúng ta.
An toàn, lành mạnh, văn minh.
Dự thảo Bộ Quy tắc ứng xử về phòng chống.
Quấy rối tình dục tại nơi làm việc.
Cũng đưa ra cho doanh nghiệp.
Một số các cái hướng xử lý.
Tùy vào mức độ thì có thể xử lý như là.
Xin lỗi, nhắc nhở, khiển trách hay sa thải.
Theo tiến sĩ, những biện pháp xử lý này.
Đã phù hợp với thực tiễn.
Và phù hợp cho doanh nghiệp thực hiện hay chưa?
Và liệu có đủ sức răn đe hay không?
Tôi nghĩ là phù hợp hay không, đủ sức răn đe hay không.
Thì nó tùy thuộc vào cái thái độ.
Cái nhận thức của chúng ta.
Về cái tầm quan trọng.
Của cái việc đó, đúng không?
Nếu mà bạn cho rằng là.
Quấy rối tình dục nó là một yếu tố.
Rất là quan trọng đối với cái môi trường.
Làm việc, đối với cái năng suất.
Của người lao động cũng như là cái mối quan hệ trong.
Tại nơi làm việc.
Thì bạn sẽ.
Chuẩn bị để mà.
Ứng phó với tình huống đó một cách.
Rất là nghiêm túc.
Chẳng hạn như bạn có.
Các cái nội quy, những cái quy định.
Cái hoạt động là tập huấn.
Cho người lao động khi mà họ bắt đầu.
Bước vào cái nơi làm việc.
Lần đầu tiên là thế nào.
Là quấy rối tình dục. Và.
Cái quy trình của nó là như thế này.
Và cái người lao động phải cam kết.